Chỉ còn ít ngày nữa thôi, lễ hội Thành Tuyên và Liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Năm 2019 sẽ được tổ chức tại thành phố Tuyên Quang.
Đến thời điểm này, toàn bộ nơi lưu trú trên địa bàn thành phố Tuyên Quang đã được khách thập phương đặt hết phòng.
Thành phố Tuyên Quang hiện có 182 cơ sở lưu trú, nhà hàng, quán ăn phục vụ du khách trong dịp lễ hội Thành Tuyên.
Và Liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia năm 2019.
Hiện giá phòng nghỉ giao động từ 300 đến 400 nghìn đồng một phòng bình thường và 800 đến 1 triệu đồng một phòng VIP một ngày đêm.
Để bảo đảm phục vụ nhu cầu ăn uống, nghỉ ngơi của du khách, các nhà hàng cũng lên phương án tuyển thêm nhân viên.
Chuẩn bị nguồn thực phẩm bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, thực hiện niêm yết giá để khách hàng có thể lựa chọn và không đẩy giá lên cao so với ngày thường.
Tôi cũng đã chỉ đạo các cơ sở lưu trú trên địa bàn tỉnh là chuẩn bị tốt các điều kiện để phục vụ nhu cầu ăn nghỉ của du khách.
Và đặc biệt là đảm bảo cái việc giữ ổn định cái giá cả, không tăng giá, không gây ra những cái xáo trộn trong cái việc thu giá ăn nghỉ của du khách.
Và cũng phối hợp với các cơ quan liên quan để kiểm tra, nhắc nhở, đảm bảo công tác vệ sinh an toàn thực phẩm trong cái dịp lễ hội.
Theo kế hoạch, lễ hội Thành Tuyên và Liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra chính thức.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 9 tại thành phố Tuyên Quang với nhiều hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch hấp dẫn.